Ngày 28 tháng 11, phát biểu tại cuộc tọa đàm với trên 20 doanh nghiệp, nhà đầu tư hàng đầu Hàn Quốc ở thủ đô Seoul.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các nhà đầu tư mở rộng đầu tư ở Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn các nhà đầu tư mạnh mẽ hơn vào lĩnh vực du lịch.
Thủ tướng cũng mong muốn các nhà đầu tư Hàn Quốc trong lĩnh vực y tế đầu tư trở thành cứ điểm về dịch vụ chăm sóc sức khỏe ở Việt Nam.
Lãnh đạo các tập đoàn lớn Hàn Quốc đánh giá Hàn Quốc và Việt Nam đều là những nước có độ mở nền kinh tế cao, chính sách thông thoáng.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc đã có hiệu lực từ năm 2015 và có thể giúp kim ngạch thương mại hai nước đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.